Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Mới đây, hãng hàng không Anna Nhật Bản vừa thông báo đường bay Nhật Bản Việt Nam sẽ chưa mở cửa lại vào đầu tháng 1 tới.
Tuy nhiên, Vietnam Airlines cho biết vẫn khai thác các chuyến bay khứ hồi hai chiều từ ngày 5 tháng 1.
Hãng hàng không All Nippon Airways ANA của Nhật Bản cho biết, hãng này được cấp phép khai thác đường bay quốc tế thường lệ Narita Tokyo, Nhật Bản.
Đến Hà Nội vào thứ Năm hàng tuần trong tháng 1 năm 2022.
Trước đó, trên cơ sở thống nhất giữa hai nước, mỗi bên sẽ có 4 chuyến bay khứ hồi một tuần, khai thác trở lại đường bay Nhật Bản Việt Nam.
Trong đó phía Nhật Bản là ANA Japan Airlines và Việt Nam là Vietnam Airlines, Vietjet Air.
Tuy nhiên, theo Anna.
Cho đến ngày 29 tháng 12, quy trình nhập cảnh và cách ly y tế với những nước ngoài nhập cảnh vào Hà Nội từ mùng 1 tháng 1 năm 2022 vẫn chưa rõ ràng.
Vì vậy, ANA chưa mở bán rộng rãi chuyến bay thương mại trên các kênh của hãng.
Cho đến khi cơ quan chức năng ban hành thông tin cụ thể về quy trình nhập cảnh.
Ngoài ra, Anna vẫn tiếp tục vận hành các chuyến bay đặc biệt cho chuyên gia, nhà quản lý, sinh viên và thân nhân.
Cho đến khi có hướng dẫn tiếp theo về chuyến bay thường lệ.
Đại diện Vietnam Airlines cho biết, vẫn khai thác đường bay quốc tế thường lệ giữa Việt Nam Nhật Bản.
Theo đó, hãng này mở bán trở lại ba đường bay gồm thành phố Hồ Chí Minh, Phnom Penh của Campuchia.
Giá vé gồm thuế phí chiều đi từ 119 USD, chiều về từ 100 đến 210 USD. Đường bay Hà Nội Narita và ngược lại.
Giá vé khoảng 1.200 USD khứ hồi, đường bay Thành phố Hồ Chí Minh San Francisco Mỹ, giá vé chiều đi từ 925,17 USD.
Chiều về là từ 1.960,2 USD.
Hôm qua ngày 28 tháng 12, báo cáo Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Hà Nội đã yêu cầu cách ly tập trung toàn bộ hành khách của chuyến bay đến từ quốc gia có biến thể Omicron.
Bất kể tiền sử đã tiêm vaccine hoặc đã mắc COVID-19 trước đó.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, Hà Nội vẫn chưa có bất kỳ phương án nào liên quan đến việc triển khai cách ly.
Như địa điểm, quy trình tiếp cận cách ly.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, nội dung này cũng không phù hợp với hướng dẫn của Bộ Y tế tại.

Khác biệt với các nội dung đã được Cục Hàng không Việt Nam thông báo với các đối tác.
Do đó, để áp dụng sẽ cần tiếp tục trao đổi lại với toàn bộ các quốc gia, vùng lãnh thổ.
Cũng như thống nhất với thành phố Hà Nội về việc tổ chức triển khai cách ly.
Như địa điểm, quy trình tiếp cận cách ly.
Cục Hàng không Việt Nam cũng khẳng định việc này ảnh hưởng tới kế hoạch khôi phục hoạt động.
Bay quốc tế thường lệ Hà Nội như chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.